Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Toàn tỉnh hiện ghi nhận 13 ca lây nhiễm covid mười chín trong cộng đồng.
Và trong đó tại xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền là 8 ca, xã Sơn Bình, huyện Châu Đức là 5 ca.
Số trường hợp F1 liên quan đến ca nhiễm cộng đồng là 478 người, F2 là 1.526 người.
Hiện nay, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phát hiện các ca bệnh COVID-19 tại một số khu chợ đầu mối trên địa bàn.
Và có nguy cơ lây lan giữa các chợ do tiểu thương đến lấy hàng và di chuyển về nơi mình buôn bán.
Sở Y tế Bà Rịa Vũng Tàu đề nghị các cơ quan tổ chức đơn vị địa phương trên địa bàn tỉnh.
Thành viên ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín các cấp khẩn trương thông báo và truy tìm người đến các chợ.
Chợ đầu mối Hóc Môn tp hcm, chợ Sơn Kỳ quận Tân Phú tp hcm, chợ Bình Điền.
Thành phố Hồ Chí Minh, chợ Bà Rịa, thành phố Bà Rịa, chợ Sơn Bình, huyện Châu Đức, chợ Hòa Hiệp, huyện Xuyên Mộc.
Sở Y tế yêu cầu những ai đã đến những địa điểm trên cần nhanh chóng thực hiện ngay việc tự theo dõi sức khỏe.
Và cách ly ngay tại nhà, liên hệ ngay với cơ quan y tế gần nhất thông qua số đường dây nóng để khai báo y tế.
Và để được tư vấn, hỗ trợ xử lý các bước tiếp theo, đồng thời cung cấp thông tin số điện thoại.
Những người đã tiếp xúc gần với mình. Đường dây nóng khai báo thông tin và tư vấn hỗ trợ y tế.
chín nghìn chín mươi năm trung tâm kiểm soát bệnh tật tỉnh bà rịa vũng tàu chín trăm sáu mươi hai năm trăm mười năm nghìn năm trăm bảy mươi bảy
Sở Y tế Bà Rịa Vũng Tàu khuyến cáo người dân không đến các vùng địa phương đang có dịch.
Theo tình hình thực tế tại các thông báo mới nhất của Bộ Y tế khi không thật.